Vào hồi 6 giờ 30 phút ngày 4 tháng 11, tại khu vực thôn Lục Phủ, xã Bắc Sơn.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, tổ tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Bắc Sơn đã phát hiện.
Và bắt giữ 1,2 tấn cá khoai đông lạnh nhập lậu có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Tại thời điểm phát hiện, một số đối tượng đang tập kết các thùng xốp ở khu vực bờ sông biên giới.
Khi phát hiện lực lượng biên phòng, các đối tượng vứt bỏ lại các thùng xốp bỏ chạy về phía Trung Quốc.
Tổ tuần tra tổ chức truy đuổi nhưng không bắt được đối tượng, tiến hành kiểm tra bên trong các thùng xốp.
Có chứa cá khoai đông lạnh với tổng trọng lượng là trên 1,2 tấn, trong đó khoảng 800 kg cá đã giã đông.
Kg cá đã bốc mùi hôi thối, không bảo đảm vệ sinh thú y, vệ sinh an toàn thực phẩm và sức khỏe cho người tiêu dùng.
Hiện đồn biên phòng Bắc Sơn đã tạm giữ tăng vật, hoàn chỉnh hồ sơ và phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành tiêu hủy số cá trên.